Tại Hà Nội, Liên minh Hợp tác xã Việt Nam và Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa ký kết chương trình phối hợp giữa hai bên.
Nhằm thúc đẩy kinh tế nông nghiệp phát triển với nòng cốt là hợp tác xã nông nghiệp và hàng triệu hộ thành viên nông dân.
Hiện cả nước có 18.837 hợp tác xã, trong đó nông nghiệp có số hợp tác xã nhiều nhất, 10.446 hợp tác xã với 6,7 triệu thành viên.
Vì vậy, việc ký kết phối hợp giữa Liên minh Hợp tác xã Việt Nam và Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Sẽ giúp tháo gỡ khó khăn cho các hợp tác xã nông nghiệp, qua đó thúc đẩy hoạt động của các hợp tác xã nông nghiệp phát triển bền vững.
Từ nay cho đến 2020, chúng ta đạt được những mục tiêu khái quát chung nhất.
Một là cố gắng hình thành được 300.000 cái tổ hợp tác, mà đây chính là một cái mục tiêu hết sức quan trọng.
Bởi vì muốn hợp tác xã thì ở cái quy mô nhỏ rất cần cái tổ hợp tác, đúng không ạ?
Phù hợp với quản trị, phù hợp những nhóm đặc thù sản xuất.
Phù hợp với vùng miền.
Cái thứ hai nữa là từ nay cho đến 2020 chúng ta phấn đấu mỗi năm thành lập được hơn nghìn hợp tác xã kiểu mới.
Để có cái số hợp tác xã khu vực nông nghiệp là 15.000 hợp tác xã đến năm 2000.
Và thứ ba nữa là cố gắng làm sao chúng ta phấn đấu có được 100 liên hiệp hợp tác xã. Để cố gắng.
Vì đây nó là ở cái mức quy mô rộng hơn, cấp cao hơn trong liên kết không chỉ sản xuất mà còn cả tiêu thụ.
Phẩm. Phấn đấu đến 2020 là ra cho được 1,5 vạn hợp tác xã, ra được 100 liên hiệp hợp tác xã.
Chúng tôi thì phấn đấu 150, nhưng mà 50 là các cái ngành khác, còn 100 là liên hiệp hợp tác xã trong nông nghiệp.
Việc tăng cường hợp tác giữa Liên minh Hợp tác xã Việt Nam và Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn là hoạt động thiết thực.
Để cụ thể hóa nghị quyết Trung ương 5 khóa 9 về tiếp tục đổi mới, phát triển.
Nâng cao hiệu quả kinh tế tập thể.
Kết luận số 56 của Bộ Chính trị về phát triển kinh tế tập thể, nòng cốt là các hợp tác xã.
Với vai trò chủ lực, hợp tác xã nông nghiệp được xác định là một mắt xích quan trọng vì sẽ tác động đến hàng triệu hộ nông dân.
Thúc đẩy hợp tác xã nông nghiệp phát triển sẽ tạo thành các vùng chuyên canh hàng hóa lớn theo hướng nâng cao giá trị bền vững.
Giúp nâng cao thu nhập cho người nông dân.
Bên cạnh đó, với việc Liên minh Hợp tác xã Việt Nam hình thành chuỗi siêu thị của Liên hiệp Tiêu thụ Nông sản Thực phẩm An toàn.
Để bao tiêu sản phẩm nông sản cho các hợp tác xã sẽ thúc đẩy sản xuất nông nghiệp phát triển phù hợp với nhu cầu thị trường.